Tính đến thời điểm này, nông dân thành phố Đà Nẵng đã xuống giống lúa vụ hè thu đạt hơn 70% kế hoạch.
Cùng với đó, công tác chống hạn cho dụng lúa được các cấp chính quyền địa phương quan tâm.
Chỉ đạo sát sao giúp cho nông dân yên tâm sản xuất.
Hòa Vang là huyện có cánh đồng lúa lớn nhất thành phố Đà Nẵng với dự kiến diện tích sản xuất vụ hè thu năm nay là hơn 2.000 hectare.
Mặc dù hiện đang là thời điểm nắng nóng gai gắt, nguy cơ thiếu nước sản xuất.
Nhưng bà con vẫn bảo đảm tiến độ giải phóng đất và gieo xạ lúa theo khung lịch ngay từ đầu tháng 5 đến nay.